Mở đầu bản tin sẽ là thông tin xét xử các vụ án ma túy.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa mở phiên tòa xét xử 22 bị cáo.
Trong đó có 3 bị cáo là người nước ngoài.
Trong vụ án vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức do Lê Hồ Vũ cầm đầu.
Tuy nhiên, trong quá trình xét hỏi do phát sinh một vài tình tiết mới cần phải làm rõ.
Hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Theo cáo trạng ngày 19 tháng 7 năm 2000.
Lực lượng chức năng kiểm tra xe container do Đoàn Văn Ngãi lái tại cảng Cát Lái.
Đang chuẩn bị làm thủ tục thông quan hàng hóa xuất khẩu đi Hàn Quốc.
Thì đã phát hiện bên trong các kiện đá hoa cương xếp trong container có gần 40 kg ma túy.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện hơn 60 kg ma túy đá.
Đồng thời bắt giữ Vũ, Thiện cùng 7 đối tượng có liên quan.
Đây là đường dây do người nước ngoài cấu kết với người Việt Nam.
Thực hiện tàng trữ vận chuyển.
Mua bán chất ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị cáo đã tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hơn 216 kg ma túy các loại.
Trong đó Vũ là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tiếp tục xét xử vụ án hình sự.
Đối với Vũ Thị Diệp trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Dương Minh Tuấn chú tỉnh Kiên Giang.
Cùng 15 đồng phạm về các tội mua bán, vận chuyển, tàng trữ, chế tạo trái phép vũ khí quân dụng.
Tháng 8 năm 2022, Tuấn bị công an tỉnh Kiên Giang phát hiện có hành vi chế tạo súng bán cho 9 bị cáo khác.
Tiến hành bắt giữ Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trăm, thu giữ 70 khẩu súng và hàng trăm viên đạn.
Mở rộng vụ án đến tháng 10 năm 2022, Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt Vũ Thị Diệp và ba đàn em.
Từ đầu năm 2022 đến cuối tháng 8 năm 2022, Diệp và đàn em đã chuyển cho Hoài và Trăm khoảng 400 khẩu súng các loại.
Trăm viên đạn cao su, đạn thể thao.
1.300 bình khí co hai.
Ngoài ra, qua khám xét tại căn nhà đối tượng thuê ở Khánh Hòa, lực lượng công an thu giữ 229 khẩu súng các loại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố 8 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bắt tạm giam 7 đối tượng cùng chú tại tỉnh An Giang và một đối tượng đang bị tạm giam trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước giữa nhóm của Nguyễn Nguyên Thành chú huyện Thoại Sơn.
Nhóm của Mi Đen nên nhóm của Thành đã nảy sinh ý định đánh trả thù.
Vào đêm ngày 17 tháng 1 năm 2023, nhóm của Thành phát hiện nhóm Mi Đen đi cổ vũ sau trận chung kết AFF Cup giữa đội tuyển Việt Nam và Thái Lan.
Thành cùng Ngô Trọng Vương, Ngô Ngọc Hà, Trịnh Trí Nhẫn và 8 đối tượng sử dụng dao tự chế và hung khí đuổi chém nhóm Mi Đen.
Trong lúc rượt đuổi, Thành đã dùng dao tự chế chém Võ Quốc Khiêm tử vong.
Sau thời gian tích cực điều tra xác minh làm rõ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người gây dối trật tự công cộng.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Nguyên Thành về hành vi giết người.
Vương, Hà và Nhẫn cùng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết là đơn vị vừa triệt phá đường dây hoạt động môi giới mại dâm quy mô lớn.
Có sự tham gia của các người mẫu ảnh, tiếp viên hàng không do Võ Thị Mỹ Hạnh điều hành quản lý trên 30 gái bán dâm.
Võ Thị Mỹ Hạnh dùng vỏ bọc là hình mẫu cô gái trẻ thành đạt trên mạng xã hội.
Nhằm chiêu dụ các cô gái trẻ đẹp lười lao động hám lợi cùng tham gia vào đường dây mại dâm do mình điều hành.
Má mì Võ Thị Mỹ Hạnh sinh năm 1997, ngụ tại quận Gò Vấp, từng là tiếp viên hàng không.
Hiện nay quản lý trên 30 gái bán dâm, trong đó có các nữ tiếp viên của nhiều hãng hàng không.
Và nhiều hot girl người mẫu ảnh nổi tiếng với giá bán dâm từ 1.000 đô la Mỹ đến 3.000 đô la Mỹ một lượt.
Ngoài việc môi giới bán dâm, Hạnh còn trực tiếp tham gia bán dâm với giá từ 1.000 đến 3.000 usd. Chị hỏi gì chị?
Qua một số người môi giới cho các khách mua dâm trên địa bàn Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa, Vũng Tàu.
Ước tính số tiền Mỹ Hạnh thu lợi bất chính trên 1 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Công an quận 1.
Bất ngờ kiểm tra khách sạn trên đường Lê Thị Riêng phát hiện tại 4 phòng có 4 gái bán dâm.
Đang thực hiện hành vi bán dâm, đồng thời tạm giữ Mỹ Hạnh về hành vi môi giới.
Cho bốn gái bán dâm đến khách sạn trên để bán dâm cho khách.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản tại Bình Phước, hai đối tượng là Nguyễn Văn Phú và Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tại huyện Phú Riềng đột nhập trường học để trộm cắp vừa bị công an thị xã Phú Riềng.
Huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Trước đó vào rạng sáng ngày mười tháng 8, công an xã Phú Riềng phối hợp tuần tra.
Thì phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy.
Chở theo 3 tv có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy tổ tuần tra thì hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, vứt lại 3 TV xuống ven đường.
Tổ công tác phối hợp với người dân đã bắt giữ được Nguyễn Văn Phú.
Đối tượng khai nhận 3 TV trên là do Phú cùng với Nguyễn Văn Minh trộm được tại trường mẫu giáo Long Tân.
Hiện công an xã Phú Riềng đang hoàn tất hồ sơ, bàn giao hai đối tượng và tang vật cho công an huyện Phú Riềng xử lý theo quy định.
Gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện một số đối tượng đã giả danh là người mua nhà.
Để liên hệ với các chủ hộ có nhu cầu bán nhà. Trong lúc trao đổi giao dịch, các đối tượng lợi dụng sự sơ hở của chủ nhà để trộm cắp tài sản.
Mặc dù lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tuy nhiên do chủ quan và thiếu cảnh giác, rất nhiều người dân vẫn sập bẫy các đối tượng này.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Ba Đình, Hà Nội vừa khởi tố đối tượng Đặng Quốc Ánh, sinh năm 1989 tại Hà Tĩnh.
Về hành vi trộm cắp tài sản. Theo báo cáo điều tra, mới ra tù năm 2020, không có việc làm, Đặng Quốc Ánh thường xuyên thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã giả danh thành người mua nhà để đi xem những nhà giao bán. Khi người dân sơ hở, đối tượng đã trộm cắp nhiều tài sản có giá trị. Em có tham gia một group là.
Vì vậy, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Hồ 4 đang tích cực nỗ lực dọn dẹp để đảm bảo điều kiện tốt nhất đón học sinh tựu trường.